Đề xuất của Thủ tướng Chính phủ. Bên cạnh đó, để đẩy mạnh việc bình ổn mặt hàng thịt lợn trong nước, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trực tiếp kết nối với một trong những doanh nghiệp chăn nuôi lợn lớn nhất tại Nga để nhập số lượng lớn thịt lợn về.
Song bỏ qua cam kết, giá thịt lợn hơi xuất chuồng dịp này vẫn cố thủ ở mức cao.
Cụ thể tại một số tỉnh miền Bắc như Hưng Yên, Hà Nội, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, giá lợn hơi dao động quanh mốc 80.000 đến 83.000 đồng một kg.
cụ thể tại một số tỉnh miền bắc như hương yên hà nội vĩnh phúc phú thọ giá lợn hơi giao động quanh mốc tám mươi đến tám mươi hai đồng một thịt
Chỉ số ít địa phương giá thịt lợn có xu hướng giảm.
Nhẹ. Giá lợn hơi xuất chuồng không giảm nên giá thịt lợn tại các siêu thị, các chợ trên địa bàn Hà Nội vẫn ở mức giá cao.
Ghi nhận vào ngày 7 tháng 4 năm 2020.
Tại các siêu thị, thịt lợn các loại có giá từ 140.000 đồng đến 250.000 đồng một kg, tùy loại.
Cũng trong thời gian này, tại các khu chợ truyền thống, giá thịt mông, vai, ba chỉ, chân giò, nạc thăn, sườn lợn dao động từ 140.000 đồng đến 180.000 đồng một kg.
Khi được hỏi vì sao giá lợn vẫn tăng sau lệnh bình ổn giá của chính phủ.
Thì người bán cũng chỉ biết kêu trời.
Bởi những hộ kinh doanh nhỏ lẻ không quyết định được giá. Thế chị dài thế mà bán lên 6 mà vẫn bấm như thế. Cũng chưa giảm giá à cô? Em ơi, đắt lên đây này. Đây thế chứ. 2 chiều nay đắt lên. Báo đài thì bảo giảm mà cuối cùng nó cũng không giảm được ấy. Thì đấy, bọn chị cực kỳ là khổ, lò lợn nó không có hàng ấy. Thế á? Bây giờ Ừ, bọn lò phải xuống tít cách 30 cây mới có hàng buổi chiều. Đây là hàng chiều mới mổ ra. à, à, Thịt lợn mấy ngày hôm nay nó vẫn không giảm, nó vẫn cứ đúng như thế, nó không giảm tí nào, nó đắt từ gốc, nó đắt từ chỗ bọn chị đi lấy đấy. vâng. Ghi nhận vào ngày 8 tháng 4 tại chợ
giá này là giá lên sáu và bắt bấm đi
Chung. Thì bây giờ nó lại giảm giá rồi à chị? Nó không giảm á? Lo nó có nhập lợn về đâu. À lại lên ạ? Ừ, lại lên. Cả chợ có phải một mình cô đâu. Lý do vì sao giá thịt
Hơi vẫn chưa hạ nhiệt. Theo nhiều chuyên gia, là nguồn.
Cầu tăng cao trong khi lượng cung có phần giảm sút. Tính đến.

lò lợn thì không có ai ấy
lò phải xuống tít cái xe ba cái xe có hàng ở chiều
đây là hàng chiều với mổ
Làm tổng thiệt hại mất 20% về số lượng đàn và khối lượng thiệt hại mất 9,3%. Theo các chủ trang trại chăn.
nó bắt từ lúc nó bắt từ một chỗ nên chị đi lấy đấy
Hiện nay quá cao. Bên cạnh đó, còn rất nhiều khâu trung.
từ tại chợ đồng mối phía nam

Theo tôi, vẫn là câu chuyện của quy luật cung.
thịt bây giờ nó lại giảm giá rồi hả chị
Lợn không thể có giá cao như hiện.
Này. Nên có thể khẳng định.
Nguyên nhân chính.
Là do sản.

lý do vì sao giá thịt lợn hơi vẫn chưa hạ nhiệt
theo nhiều chuyên gia là nguồn cầu tăng cao
trong khi lượng cung có phần giảm sốt
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Tấn thịt lợn từ các nước. Cả năm.